Liên quan đến vụ xe ô tô khách lao xuống vực vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay khiến 7 người thương vong.
Ô tô gặp nạn được sản xuất năm 2014, hạn kiểm định đến hết ngày 22 tháng 3.
Qua thiết bị giám sát hành trình, trước khi rơi xuống vực, ô tô đi với vận tốc 35 km trên giờ.
Thời điểm xảy ra tai nạn, ô tô đang chở 18 người do lái xe Kiều Xuân Tới trú tại Thuận Châu, Sơn La điều khiển.
Xe đang có hành trình trên tỉnh lộ 108 hướng từ thành phố Sơn La đi huyện Sông Mã.
Đến km 5 800 xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La thì lao xuống vực.
Vụ tai nạn khiến tài xế và hành khách Lò Văn Khay tử vong tại chỗ.
Trong số 5 người bị thương nặng có hai người tử vong tại bệnh viện.
Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, một vụ tai nạn giao thông đường sắt vừa xảy ra.
Tại đường ngang cảnh báo tự động có lắp đặt cần chắn.
Tại km 28 800 đường sắt Bắc Nam trên đường bộ là km.
203 800 quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa bàn xã Văn Tự, Thường Tín, Hà Nội.
Vụ tai nạn xảy ra giữa tàu khách đầu máy D mười chín.
Đâm va với xe ô tô đầu kéo mang biển số 15 C một nghìn chín trăm bảy mươi.
Kéo theo rơ móc mang biển số 15R11436 trên xe chở sắt.
Vụ tai nạn không có thiệt hại gì về người, tàu khách và ô tô đầu kéo bị hư hỏng.
Sau tai nạn, lái xe ô tô đầu kéo bỏ đi khỏi hiện trường.
Do vậy, cảnh sát giao thông chưa thể tiến hành đo nồng độ cồn và test ma túy.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành xác minh và triệu tập lái xe ô tô đầu kéo.
Sau hơn 3 tiếng nỗ lực, lực lượng cảnh sát, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Hà Nội mới khống chế được ngọn lửa từ một vụ cháy kho hàng vải.
Trong bãi trông xe không phép tại phố Tân Khai, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, tp Hà Nội.
Vào hồi 10 giờ ngày 28 tháng 1, hỏa hoạn bùng phát dữ dội tại một kho chứa vải.
Ở địa chỉ 50B phố Tân Khai.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Khu vực kho vải bị cháy có diện tích khoảng 100 m hai được xây dựng bằng khung thép và mái tôn.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội khiến cột khói bốc cao hàng chục mét, sát một số ngôi nhà xung quanh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Hoàng Mai.
Đã điều 7 xe chữa cháy và xe chở nước đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Bước đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại gì về người.
Công an quận Hoàng Mai đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng Hoàng Văn Hiếu, Trần Văn Quỳnh và Trần Văn Dũng.
Vừa bị công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Công an huyện Thanh Trương đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về huyện Thanh Trương.
Do đối tượng Hoàng Văn Hiếu trú tại thôn Tiên Chính, xã Võ Liệt, huyện Thanh Trương cầm đầu.
Hiếu thường thuê những đối tượng là người dân bản địa để vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Vào ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tăng đối tượng Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng.
Trú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Trương.
Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết, lực lượng hình sự công an huyện vừa triệt phá thành công.
Một tụ điểm đánh bài ăn thua bằng tiền, 13 đối tượng bị bắt giữ tại hiện trường cùng nhiều tăng vật liên quan.
Các trinh sát của lực lượng hình sự công an huyện Châu Phú bất ngờ ập vào một tụ điểm đánh bạc.
Tại khu vực ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang sát phạt nhau.
Bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai chiếc chiếu, 10 ghế nhựa.
Bộ bài loại 52 lá, 9 xe mô tô, 8 điện thoại di động và trên 37 triệu đồng tiền thu giữ trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng.
Thưa quý vị, được tổ chức lại sau 2 năm phải tạm hoãn vì dịch Covid-19.
Thì lễ hội chợ Viềng Xuân 2023 đã thu hút rất đông du khách thập phương về dự.
Dù là còn mấy tiếng nữa mới đến thời khắc chính hội, song tại các trục đường dẫn về chợ.
Đã có rất đông phương tiện và du khách về du xuân.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Công an tỉnh Nam Định đã quyết định tăng cường hơn 600 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Theo phân công nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định sẽ đảm bảo.
Việc đảm nhận an toàn giao thông tại vòng ngoài phân luồng giao thông từ quốc lộ 10, quốc lộ 21.
Và ngay đầu tỉnh lộ 56, còn ở vòng trong tại các đền phủ và chợ.
Nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự do công an huyện Vụ Bản và lực lượng tăng cường đảm trách.
Cùng với đó, Công an tỉnh Nam Định thường xuyên tuần tra an ninh trật tự tại các đền phủ, thực địa.
Kiểm tra hệ thống phòng cháy chữa cháy tại các nhà đền, nhà phủ.
Lễ hội chợ Viềng tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định diễn ra trong phạm vi gần 10 cây số.
Chào đón rất đông du khách thập phương cả nước về dự.
Càng về đêm, lượng du khách tập trung về chợ càng đông.
Đêm nay các chiến sĩ công an Nam Định sẽ thức trọn với lễ hội.
Để bảo đảm cho du khách chảy hội chợ Viềng được an toàn.
Sáng nay mùng 7 Tết, lễ hội tịch điền Đội Sơn Xuân Quý Mão.
Lễ hội truyền thống xuống đồng cày ruộng đầu năm mới.
Cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Đã chính thức được diễn ra tại xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai phương án cụ thể bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và phòng cháy chữa cháy cho lễ hội.
Lễ hội tịch điền Đội Sơn năm 2023.
Diễn ra từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng Giêng năm Quý Mão.
Tức từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 1 năm 2023.
Tại xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên.
Nhằm tái hiện lại truyền thống dĩ nông vi bản.
Để khuyến khích nông nghiệp.
Cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tốt tươi.
Theo các tài liệu lịch sử, mùa xuân năm Đinh Hợi.
Niên hiệu Thiên Phúc thứ bảy, tức năm 900.
Vua Lê Đại Hành về chân núi Đội.
Làm lễ tịch điền cày ruộng đầu tiên trong lịch sử dân tộc.
Mở ra một trang sử mới cho nền nông nghiệp Việt Nam.
Kể từ đó, lễ hội tịch điền trở thành một mỹ tục.
Được các triều đại về sau thực hiện một cách thành kính, trang trọng.
Buổi lễ đã phục dựng, tái hiện cảnh vua Lê Đại Hành xuống ruộng cày.
Do bô lão trong làng thực hiện.
Theo sau là các thiếu nữ đi gieo hạt giống.
Với khát vọng cho mùa màng bội thu.
Tôi thì tôi đi từ đầu đầu hội từ ngày mùng 5 cho đến mùng 7 tháng Giêng.
Trong những ngày này thì tôi cảm thấy là coi như là về công tác an ninh trật tự là.
Rất đảm bảo.
Tất cả về hàng quán, thế rồi là những lượt người, thế rồi xe cộ.
Luôn luôn đi theo đúng theo sự chỉ đạo của ban công an.
Tại buổi lễ, nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ thể thao đặc sắc.
Đã diễn ra như lễ cầu an, hội thi vẽ và trang trí trâu.
Các trò chơi dân gian, biểu diễn nghệ thuật.
Thu hút một lượng lớn du khách và nhân dân địa phương tới dự.
Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai phương án cụ thể.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và phòng chống cháy nổ cho lễ hội.
Cùng với đó, công an tỉnh đã chỉ đạo công an thị xã Duy Tiên.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhằm phát hiện kịp thời các nguy cơ gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật.
Và cảnh báo những phương thức thủ đoạn phạm tội.
Của các đối tượng trong các lễ hội.
Để người dân nâng cao hiểu biết pháp luật.
và ý thức cảnh giác bảo vệ người và tài sản.
góp phần để lễ hội diễn ra an ninh an toàn.
Đặc biệt, Công an tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức các điểm phát nước miễn phí.
Cho du khách từ phương xa đến tham dự lễ hội.
Đã tạo ấn tượng tình cảm tốt đẹp.
Trong lòng nhân dân.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho cái lễ hội Tịch Điền năm 2023.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thì lực lượng công an thị xã đã xây dựng cái kế hoạch.
Thế và tổ chức quán triệt.
Triển khai đến toàn bộ.
Lực lượng của công an thị xã.
Phân công cụ thể.
Nhiệm vụ của từng tổ công tác.
Trong đó tập trung vào.
Triển khai làm tốt công tác nắm tình hình.
An ninh chính trị, trật tự an toàn.
Xã hội ở trên địa bàn của thị xã Duy Tiên.
Cùng với đấy thì.
Chúng tôi tổ chức lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Cho các cái hoạt động.
Trong 3 ngày diễn ra lễ hội.
Về với lễ hội thì tôi thấy.
Anh em lực lượng công an.
Dân quân địa phương.
Anh em đảm bảo.
Các cái về tác phong.
Chỉnh chu nề nếp.
Tinh thần trách nhiệm thì rất cao.
Những anh em được phân công.
Các nhiệm vụ ở các địa bàn.
Anh em cũng đã đảm bảo tốt.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường, các điểm diễn ra lễ hội.
Lực lượng công an Hà Nam tiếp tục tạo ấn tượng tốt đẹp.
Đối với các đoàn đại biểu.
Và du khách thập phương.
Về tham gia lễ hội tịch điền Đội Sơn.
Năm nay, số vụ phạm pháp hình sự.
Trên địa bàn tp hcm.
Đã giảm 39,4%.
So với cùng kỳ dịp Tết năm ngoái.
Trong 7 ngày Tết.
Ghi nhận xảy ra 37 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
So với Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022.

tương đương ba mươi chín ba mươi bốn
Công an thành phố cũng đã khám phá 31.
Bắt giữ 72 đối tượng.
Khám phá 6 vụ.
Bắt giữ 19 đối tượng.
Có hành vi tàn trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 81,7171 gram ma túy các loại.
Khởi tố 4 vụ trên 5 bị can.
Xử lý hành chính hai vụ trên 14 đối tượng.
Xảy ra 11 vụ tai nạn giao thông.
Làm hai người chết, 9 người bị thương.
so với cùng kỳ tết nhầm dần hai nghìn hai mươi hai
2022 giảm 14 vụ, giảm 8 người chết.
Giảm 10 người bị thương.
Trong thời gian tới, công an thành phố.
Duy trì kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra.
Kiểm soát phòng chống tội phạm.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tổ chức bố trí lực lượng tại các cửa ngõ ra vào tp hcm.
Các tuyến đường trọng điểm.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Chống ủng tắc giao thông.
Kiểm tra kiểm soát hoạt động vận chuyển hành khách.
Xử lý những trường hợp vận chuyển hành khách quá số lượng.
Xe dù, bến cóc.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Để có thể tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Đến với bà con đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Lực lượng công an cơ sở đã tranh thủ.
Phát huy vai trò của người có uy tín trong cộng đồng.
Nhờ vậy mà công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ quyền biên giới những năm gần đây.
Luôn đạt được những hiệu quả rõ rệt.
Xã Đồng Văn.
Một trong những xã xa nhất của huyện Bình Liêu.
Với 3.278 nhân khẩu.
Trong đó dân tộc Dao Thanh Phán.
Chiếm đến 95.
Với 13 người có uy tín trên địa bàn.
Họ đã thực sự như cánh tay nối dài.
Giúp đỡ lực lượng công an.
Trong việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Đến gần hơn với bà con vùng cao biên giới.
Đồng thời đây cũng là lực lượng.
Phát hiện, tố giác, đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, bài trừ tệ nạn xã hội.
Và các hủ tục, tập tục lạc hậu.
Người đồng bào dân tộc thiểu số ở đây.
Thì là cái trình độ dân trí thì cũng thấp.
Và đời sống kinh tế.
Xã hội cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Nên là những cái thủ tục lạc hậu là còn nhiều.
Vai trò của người uy tín thì trong.
Trong vùng đồng bào dân tộc thì là rất quan trọng.
Một phần là.
Vận động nhân dân là.
Bỏ các thủ tục lạc hậu.
Và bỏ những cái.
Và đường lối.
Khi mà có những cái tầng lớp.
Đến địa bàn để tuyên truyền.
Về đạo trái phép.
Và về những cái chủ trương chính sách.
Thưa quý vị, năm 2023 được xác định là.
Năm của hành động quyết định sự thành bại.
Của đề án 06.
Vì vậy, ngay trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì lực lượng công an trên cả nước đã xuyên Tết.
Triển khai nhiều công việc với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Bảo đảm tiến độ của đề án 06.
Để có cái nhìn tổng quan hơn về nội dung này.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, những ngày Tết vừa qua.
Lực lượng công an trên cả nước.
Đã ứng trực 100% quân số.
Thực hiện các nhiệm vụ lãnh đạo bộ giao.
Về đề án sáu.
Và các yêu cầu khác có liên quan với.
Khí thế, quyết tâm chính trị và tinh thần làm việc.
Trong đó thì đã xuyên Tết tổ chức cấp căn cước công dân.
Gắn chip cũng như tài khoản định danh điện tử.
Phục vụ công dân.
Ví dụ như tại Hải Dương.
Với mục tiêu đảm bảo 100% người dân về quê ăn Tết.
Phải được thu nhận căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Nhất là số công dân đi lao động, học tập.
Làm ăn xa trở về địa phương.
Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai.
Hàng trăm điểm hướng dẫn.
Hỗ trợ người dân kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Tại các nhà văn hóa, khu dân cư.
Điểm tập trung đông người như các chợ hoa xuân.
Chợ dân sinh.
Để kịp thời hỗ trợ người dân.
Trung bình một ngày, mỗi điểm tiếp công dân lưu động.
Trên địa bàn tỉnh tiến hành cài đặt.
Từ 30 đến 40 tài khoản định danh điện tử cho.
Hay còn tại Hà Nam, với quyết tâm thực hiện hiệu quả chương trình Về nhà đón Tết.
Cùng nhau làm căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong suốt 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở.
Đã tập trung lực lượng.
Tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Tại các trụ sở.
Và thành lập các tổ công tác lưu động.
Đến từng xã, phường, thị trấn.
Bên cạnh đó, tiếp tục thực hiện.
Việc đưa đón công dân không có điều kiện.
Tự đến nơi làm căn cước công dân.
Tổ chức thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Tại nhà đối với người già yếu.
Và bệnh tật.
Kết quả là trong những ngày Tết.
Đã thu nhận trên 500 hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Và tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 1, mức độ 2 cho công dân.
Còn tại Bình Dương.
Bên cạnh việc tổ chức thăm hỏi.
Trao quà dịp Tết Nguyên đán cho các bệnh nhân.
Công an tỉnh đã phối hợp với.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Triển khai mô hình điểm khám chữa bệnh.
Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thay thẻ bảo hiểm y tế.
Thực hiện khai báo lưu trú, đăng ký.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Theo đó, triển khai các thủ tục.
Chụp hình, lăn tay, cập nhật hồ sơ.
Dữ liệu công dân, cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Đều thực hiện tại các phòng bệnh.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các bệnh nhân.
Trên 1.000 trường hợp đã được tiến hành.
Tích hợp các loại giấy tờ vào thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và hướng dẫn cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Vâng thưa quý vị.
Cùng với nhiều cách làm hay, sáng tạo.
Như việc thành lập các tổ hướng dẫn, tư vấn.
Trợ giúp các cách thức.
Giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính công liên thông, trực tuyến.
Đã giúp người dân, doanh nghiệp.
Thêm hiểu, tiếp cận gần hơn.
Với những dịch vụ công liên thông.
Trên môi trường số hóa.
Điều này cũng cho thấy sự nỗ lực.
Và trách nhiệm của các bộ ngành địa phương.
Khi triển khai những phần việc cụ thể.
Trong đề án.
6 ngay trong những ngày đầu năm mới.
Điểm dịch vụ công trực tuyến phường Hải Châu 1.
Hàng ngày có.
Đông người dân đến đây.
Để đăng ký và sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Như vậy, người dân tiết kiệm được thời gian.
Giảm thiểu thủ tục.
Mà đăng ký tạm trú thì mình phải viết tay.
Hoặc là mình phải đánh máy.
Mấy chục người như vậy thì cũng bất tiện.
Còn ví dụ như mà.
Mình làm trực tuyến.
Thì mình chỉ cần nhập nhập nhập.
Thì nó đã có thông tin như.
Mọi năm mình đã có sẵn.
Như thế mình nhập thì nó nhanh hơn.
Nhiều hình thức tuyên truyền.
Lập các tổ hỗ.
Trợ dịch vụ công.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Cũng đang được lực lượng cơ sở triển khai.
Qua đó để hướng dẫn người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Tại nhà và thực sự hiểu được lợi ích.
Của đề án 06.
Trong thời gian đến thì công an phường cũng đã tham mưu.
Cho tổ đề án 06 của phường.
Thì sẽ tuyên truyền rộng rãi.
Đến các cơ quan nhà nước.
Trường học, ngân hàng.
Rồi các khu dân cư.
Để mà tuyên truyền.
Đến bà con nhân dân.
Triển khai đề án 06.
Ngành giáo dục và đào tạo.
Đã phối hợp với công an tỉnh Nghệ An.
Triển khai chương trình đẩy mạnh thu nộp học phí.
Không dùng tiền mặt.
Và thí điểm lắp đặt máy chống gian lận trong thi cử.
Đây được xem là bước chuyển mình.
Của ngành giáo dục tỉnh.
Trong việc chuyển đổi số cũng như cải cách hành chính.
Chúng tôi cũng có thể là.
Thanh toán được học phí.
Cho học sinh một cách nhanh gọn lẹ.
Không mất thời gian đi lại.
Xếp hàng chờ đợi.
Phụ huynh đồng tình ủng hộ rất là cao.
Chính vì vậy mà số.
Tham gia lên đến cái tỷ lệ rất là cao.
Từ 85 đến 90.
Hiện nay, việc sử dụng phương thức thanh toán này.
Đã và đang được phủ sóng.
Tại nhiều trường học ở các huyện, thành thị.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Không dùng tiền mặt.
Để đảm bảo công khai minh bạch.
Giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục.
Giám sát được các cơ sở giáo dục về vấn đề.
Như lâu nay ta nói là cái xã hội hóa.
Thì mọi cái là phải.
Phải thông qua tài khoản bằng tiền mặt.
Thu chi là nó rất rõ ràng.
cũng như vậy
Cùng với đó, ngành giáo dục cũng đã phối hợp.
Chặt chẽ với công an tỉnh.
Triển khai thực hiện cấp căn cước công dân.
Cài đặt định danh điện tử mức độ 2.
Cho học sinh, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Một trong những mục tiêu.
Nhiệm vụ quan trọng được Bộ Công an đặt ra.
Đó là tiếp tục hoàn thiện ứng dụng.
Định danh xác thực điện tử VNeID.
Tích hợp các dịch vụ công thiết yếu.
Để dần thay thế các giấy tờ liên quan.
Đến công dân.
Phần đấu đến quý 2 năm 2023.
Sẽ cấp được 40 triệu tài khoản.
Định danh điện tử cho công dân.
Và trong số 106 nhiệm vụ.
Của các bộ ngành được xác định.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ Công an tập trung triển khai 33 nhiệm vụ.
Tiếp tục khẳng định vai trò tiên phong.
Nòng cốt triển khai thực hiện.
Đề án sáu.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng tổ công tác thực hiện.
Đề án 06 của chính phủ.
Đã có những chia sẻ sau một năm nhìn lại.
Đề án 06 cũng như quyết tâm của Bộ Công an.
Triển khai đề án sáu.
Thời gian vừa qua.
Lực lượng công an nhân dân.
Luôn luôn xác định cái vai trò gương mẫu đi đầu.
Trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Xây dựng chính phủ điện tử, nền kinh tế số.
Xã hội số, công dân số.
Quyết liệt hành động trong cải cách hành chính.
Quyết tâm chính trị cao trong thực hiện.
Chuyển đổi số trong công tác quản lý.
Dân cư, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Triển khai sản xuất, cấp căn cước công dân.
Có gắn chip.
Đặc biệt là đã tham mưu cho Chính phủ.
Ban hành và triển khai thực hiện cái đề án 06.
Qua đó cũng đã góp phần tiết kiệm rất lớn.
Chi phí giấy tờ.
Sự đi lại của người dân.
Người dân có thể thực hiện các thủ tục hành chính trực tuyến.
Tại bất cứ ở đâu, bất cứ thời điểm nào.
Quan trọng hơn là đã bảo đảm công khai, minh bạch.
Hạn chế tiếp xúc giữa người dân và cán bộ.
Qua đó hạn chế cái tệ nạn gọi là tham nhũng vặt. Đây cũng là một bước cải cách rất lớn.
Vượt qua được nhiều những cái tâm lý, thói quen.
Thậm chí lợi ích cục bộ.
Để phục vụ nhân dân với tinh thần cống hiến cao nhất.
Có được những kết quả ấn tượng nêu trên.
Là cũng do có cái sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ban ngành có liên quan.
Sự tham gia của các tổ chức, các doanh nghiệp.
Và sự đồng tình, ủng hộ của nhân dân.
Sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Với quyết tâm chính trị cao, thống nhất.
Xuyên suốt từ trung ương tới cơ sở.
Đặc biệt là biểu dương cái tinh thần trách nhiệm.
Cái sự cống hiến sáng tạo, bản lĩnh.
Của đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Nhất là các đồng chí ở cấp xã.
Rất vất vả ngày đêm để hoàn thành.
Việc thu thập dữ liệu phục vụ nhân dân.
Với tinh thần phục vụ cao nhất.
Những cái kết quả này cũng đã khẳng định.
Vai trò vị thế và sự cống hiến đóng góp.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đối với tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo cái nền tảng để đẩy mạnh hơn nữa.
cái nhiệm vụ này trong năm hai nghìn hai mươi
Và những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, năm 2000.
Được xác định là năm dữ liệu số hóa.
Kết nối dữ liệu giữa các bộ, ngành, địa phương.
Và thực hiện đồng bộ hiệu quả.
Các tiện ích, dịch vụ, thủ tục hành chính liên thông.
Trên môi trường số ở tất cả các cấp độ, lĩnh vực.
Để phục vụ ngày càng tốt hơn người dân doanh nghiệp.
Rất nhiều những nhiệm vụ.
Trọng tâm đã được đề ra.
Theo lộ trình thời gian cụ thể.
Vì vậy, cần phải sớm bắt tay vào thực hiện ngay.
Từ những ngày đầu năm mới 2024.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được tạm dừng.